Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 h ngày 2 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,2 độ Vĩ Bắc, 120,8 độ Kinh Đông, cách miền trung đảo Palawan của Philippines khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Nếu hình thành thành bão, đây sẽ là cơn bão đầu tiên trong năm nay xuất hiện trên Biển Đông, cơn bão số 1, và xuất hiện sớm hơn nhiều so với mùa bão hàng năm.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 30 đến 35 km, khoảng tối nay sẽ đi vào Biển Đông.
Đến 1 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,6 độ Vĩ Bắc, 117,4 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường.
Sa khoảng 380 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 đến 35 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường.
Ra khoảng 110 km về phía nam tây nam, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 đến 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 8 đến 12 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 112 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.